Bamboo Airways ký hợp đồng với Boeing mua 10 máy bay 787 thân rộng trị giá 2,9 tỷ đô la. Ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, đơn vị sở hữu Bamboo Airways, cũng cho biết hãng hàng không này đang đàm phán mua 25 máy bay Boeing 737 thân hẹp.
Hãng có kế hoạch mở đường bay trực tiếp đến Mỹ sau khi Cục Hàng không Liên bang tuyên bố Việt Nam đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn hàng không quốc tế.
Theo đó tạo điều kiện cho các hãng hàng không Việt Nam lần đầu tiên bay thẳng tới Mỹ và liên danh với các hãng hàng không Mỹ.
Theo kế hoạch, Bamboo Airways sẽ đón chiếc máy bay Boeing 787 đầu tiên vào quý 3 năm 2000.
Và hiện đang chuẩn bị cho các chuyến bay tới Mỹ vào cuối năm 2019 hoặc đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đúng 18 giờ 30 phút ngày hôm nay, Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bắt tay nhau.
Tại khách sạn Sofitel Metropole của thủ đô Hà Nội, chính thức bắt đầu hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Vài giờ trước khi gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ nỗ lực hết sức.
Để tìm được giải pháp cho vấn đề phi hạt nhân hóa và đưa Triều Tiên trở thành một cường quốc kinh tế.
Ngay khi tới khách sạn Sofitel Legend Metropole, Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bắt tay nhau.
Chụp ảnh lưu niệm và trao đổi ngắn cùng nhau trước ống kính truyền thông.
Trong màn chào hỏi trước khi bắt đầu cuộc hội đàm riêng kéo dài 20 phút, Tổng thống Donald Trump bày tỏ tin tưởng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần này sẽ rất thành công.
Ông đánh giá.
Triều Tiên có tiềm năng kinh tế lớn.
Trong khi đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khẳng định ông đã chờ đợi cuộc gặp thứ hai với Tổng thống Donald Trump.
Đồng thời cam kết sẽ nỗ lực hết mình trong sự kiện lần này.
Sau đó hai bên có cuộc gặp riêng trong khoảng 20 phút trước khi dùng bữa tối kéo dài khoảng 1 giờ rưỡi.
Hơn 8 tháng kể từ cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử Hoa Kỳ Triều Tiên đầu tiên ở Singapore.
Cuộc gặp thứ hai giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un được kỳ vọng sẽ tạo ra những kết quả thực chất và cụ thể liên quan đến tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Cũng như hai bên có thể ra một tuyên bố chính thức đặt dấu chấm hết cho cuộc chiến tranh Triều Tiên.
Trong 8 tháng qua, cả Mỹ và Triều Tiên đều đã thực hiện một số bước đi tạo đà cho nỗ lực giải quyết những mâu thuẫn dai dẳng nhiều thập niên.
như việc tìm lại và trao trả hài cốt của tù binh chiến tranh

Nhà lãnh đạo dự kiến sẽ có một loạt cuộc gặp chính thức trong ngày 28 tháng 2.
Theo tiết lộ của Tổng thống Donald Trump, ngày mai sẽ là một ngày rất bận rộn và sẽ dẫn tới một trạng thái rất tuyệt vời.
Đánh giá về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội, Hàn Quốc và Nhật Bản đều bày tỏ hy vọng.
Đây không chỉ là một cơ hội tốt cho mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Mà còn giúp thúc đẩy giải pháp cho nhiều vấn đề còn tồn đọng giữa Bình Nhưỡng với Seoul và Tokyo.
Người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc Kim Eui-kum cho rằng.
Bất kể sự nhượng bộ nào mà Tổng thống Donald Trump hay Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh lần này.
Đều sẽ có ý nghĩa rất quan trọng, giúp thúc đẩy hơn nữa tiến trình phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Seoul phản đối các quan điểm cho rằng.
Chỉ có thỏa thuận lớn mới tạo ra bước đột phá.
Trong khi đó, chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga bày tỏ hy vọng.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần hai sẽ tạo đột phá trong việc dỡ bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Cũng như trong giải quyết vấn đề công dân Nhật Bản trước đây.
Dự kiến, nhà lãnh đạo Hoa Kỳ sẽ thông báo tình hình cho Thủ tướng Abe qua điện thoại.
Sau khi hội nghị thượng đỉnh giữa ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un kết thúc.
Chiều nay, đoàn đại biểu cấp cao Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên do Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Ban chấp hành Đảng Lao động Triều Tiên, trưởng ban quốc tế phụ trách đối ngoại Ri Su Yong làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.
Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành bày tỏ sự vui mừng.
Khi được đón tiếp đoàn lãnh đạo Đảng Lao động Triều Tiên.
Đây là lần đầu tiên thành phố Hải Phòng được đón tiếp đoàn đại biểu của Đảng, Nhà nước Triều Tiên tới thăm và làm việc.
Phó Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Ri Su Yong thay mặt đoàn cảm ơn sự đón tiếp trọng thị, nồng hậu.
Chú đáo của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố Hải Phòng.
Chuyến thăm này góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam nói chung, thành phố Hải Phòng nói riêng.
Và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã được Chủ tịch Kim Nhật Thành và Chủ tịch Hồ Chí Minh dày công vun đắp.
Trước đó, đoàn lãnh đạo cấp cao Triều Tiên đã đi tham quan tổ hợp sản xuất ô tô VinFast ở huyện Cát Hải.
Và khu sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao VinEco ở huyện Vĩnh Bảo.
Bên cạnh lòng tự hào và kỳ vọng về thành công tốt đẹp của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Công tác phục vụ cho hội nghị cũng đang được thành phố Hà Nội thực hiện chú đáo.
Đặc biệt là công tác bảo đảm vệ sinh môi trường vì một thủ đô xanh sạch đẹp.
Tránh tình trạng ùn ứ rác thải trong suốt thời gian diễn ra hội nghị.
Với mong muốn góp phần cho sự thành công của hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên vào hai ngày 27 và 28 tháng 2.
Các công ty môi trường cũng tăng cường triển khai công tác duy trì vệ sinh môi trường trên địa bàn các quận trung tâm thành phố.
Đặc biệt là các trục đường quan trọng.
Các công nhân môi trường luôn ứng trực 24 trên 24, tăng ca, làm đêm.
Tôi bố trí tối đa lực lượng phương tiện, nhân lực.
Đảm bảo chất lượng vệ sinh trên các tuyến đường phố đạt mức tốt nhất.
Cụ thể là 100% xe quét hút của đơn vị thực hiện quét hút trên các tuyến đường phố.
Không hạn chế tần suất, thời gian làm việc.
Đảm bảo trên các tuyến đường phố từ 2 đến 3 giờ đều có một lượt quét hút.
Bên cạnh đó, các công ty môi trường đã huy động gần 100 cán bộ nhân viên khối văn phòng công ty.
Và các chi nhánh tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở trên 4 quận.
Quận Hoàn Kiếm và Ba Đình.
Nhiệm vụ của đội này là nhắc nhở người dân không bỏ rác ra đường phố trước 19 giờ.
Phát hiện các vấn đề liên quan đến rác, thùng rác trên các trục phố chính.
Kịp thời thu gom rác vụn trên đường, đảm bảo đường phố luôn sạch sẽ.
Từng đồng chí đứng tại từng đoạn đường, các đồng chí sẽ tuyên truyền vận động người dân.
Là không bỏ rác ra đường vào ban ngày trước 19 giờ.
Và cũng như là khách vãng lai không bỏ rác bừa bãi ra nơi công cộng.
Ngoài ra cái lực lượng này thì hỗ trợ cho bên các anh chị công nhân thì sẽ thu dọn những cái phế thải.
Những cái rác vụn ở đường và ngay lập tức thì sẽ làm sạch đường phố.
Cả các đường phố đều là được chuẩn bị trang hoàng.
Các dãy phố là dọn dẹp sạch sẽ rồi vẽ tô là lên làm cho môi trường đã xanh sạch đẹp rồi.
Càng xanh sạch đẹp hơn.
Ngoài ra trong dịp này.
Đường dây nóng điều hành sản xuất, tiếp nhận thông tin, giải quyết các tình huống đột xuất.
Các sự cố về vệ sinh môi trường cũng luôn được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco duy trì.
Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội.
Là một trong những sự kiện quốc tế lớn đang thu hút sự quan tâm của dư luận toàn thế giới.
Góp phần quan trọng trong việc đưa thông tin cuộc gặp lịch sử này đến dư luận thế giới.
Là hoạt động tác nghiệp tích cực của gần 4.000 phóng viên Việt Nam và thế giới.
Ghi nhận của phóng viên Thúy Quỳnh tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Phục vụ hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Thì có khoảng gần 4.000 phóng viên trong nước và quốc tế đến tham dự đưa tin.
Về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai được diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Như quý vị và các bạn có thể thấy, vào ngay lúc này thì không khí làm việc.
Ở Trung tâm Báo chí Quốc tế đang rất là sôi động và khẩn trương.
Các nhà báo thì cũng đánh giá cao sự chuẩn bị chu đáo của nước chủ nhà Việt Nam.
Đã góp phần quan trọng giúp họ hoàn thành việc đưa tin sự kiện quốc tế quan trọng này.
Đây là lần thứ hai Ted Lin, biên tập viên tin tức của đài truyền hình vệ tinh TVBS Đài Loan.
Trực tiếp tham dự đưa tin hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Sau lần đầu tiên tại Singapore vào tháng 6 năm ngoái.
Mặc dù có nhiều thời gian để chuẩn bị hơn.
Về mặt nội dung cũng như nhân sự cho sự kiện quốc tế quan trọng.
Tuy nhiên, chỉ với hai người trực tiếp tác nghiệp tại hội nghị Mỹ Triều Tiên lần này.
Theo Linh, vẫn là một áp lực rất lớn khi phải có ít nhất 3 phóng sự cho bản tin hàng ngày.
Và hai bản tin trực tiếp từ hội nghị.
Vừa làm vừa ăn là cách nhanh nhất để những phóng viên như Linh.
Có thể tiết kiệm thời gian trước áp lực tin bài.
Chúng tôi có cả những phóng viên đến từ Washington DC.
Để có thể kết nối làm các bản tin trực tiếp.
Tôi thấy là ở đây các phóng viên quốc tế có điều kiện tác nghiệp rất tốt.
Mạng kỹ thuật tốt phục vụ được cho tất cả mọi người.
Chúng tôi có thể truyền tin gửi hình rất nhanh, chỉ trong vài phút.
Trong khi đó, trước kia ở Singapore, chúng tôi làm việc này có khi mất cả tiếng.
Ở đây nhanh hơn rất nhiều.
Còn với Peter Wang, một trong bốn phóng viên tham gia đưa tin hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Của kênh truyền hình EBC Đài Loan.
Sự chuẩn bị chú đáo của nước chủ nhà Việt Nam cho các phóng viên là điều anh ấn tượng nhất.
Mặc dù đây là lần đầu tiên anh đến Việt Nam.
Có rất nhiều phóng viên báo chí quốc tế đến từ khắp nơi trên thế giới.
Có mặt tại trung tâm báo chí này để đưa tin về hội nghị Mỹ Triều Tiên.
Những điều kiện mà Việt Nam chuẩn bị cho chúng tôi làm việc rất tuyệt vời.
Vô cùng tuyệt vời.
Từ kỹ thuật cho đến việc phóng viên được phục vụ cà phê, đồ ăn.
Thời gian chuẩn bị thì rất ít, nhưng phải nói là rất khó khăn.
Để các bạn có thể có được chuẩn bị chu đáo và tốt đến như thế này.
Bên cạnh những tin bài chính về hoạt động của hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều Tiên.
Chúng tôi còn làm những vấn đề mềm mại hơn như con người, văn hóa.
Và thậm chí là cả giao thông ở Việt Nam nữa.
Chiếm một số lượng khá đông phóng viên tại Trung tâm Báo chí Quốc tế sáng nay.
Là đội ngũ các nhà báo đến từ Hàn Quốc.
Theo lý giải của các phóng viên Hàn Quốc, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Là một trong những sự kiện mà người dân Hàn Quốc đặc biệt quan tâm.
Các cơ quan báo chí Hàn Quốc đã cử một số lượng không nhỏ phóng viên trực tiếp sang Việt Nam.
Để có thể thông tin nhiều nhất sự kiện này.
Chúng tôi có khoảng 15 biên tập, 6 quay phim, 9 kỹ thuật.
Và một vài người khác nữa trực tiếp tham gia đưa tin sự kiện hội nghị Mỹ Triều.
Đây là team lớn nhất mà chúng tôi có từ trước đến nay khi đưa tin sự kiện quốc tế.
Dĩ nhiên là chúng tôi sẽ có bản tin trực tiếp về cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo cấp cao.
Và một vài bản tin online khác nữa mỗi ngày.
So với khi đi đưa tin tại Singapore trước kia.
Thì ở đây chúng tôi thấy có hạ tầng kỹ thuật mạng wifi khá nhanh.
Chúng tôi có thể gửi thông tin liên tục đến người dân Hàn Quốc.
Tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Các khu vực làm việc của các phóng viên đều có bảng hướng dẫn chi tiết.
Đội ngũ kỹ thuật túc trực thường xuyên, giải quyết kịp thời các vấn đề kỹ thuật cho các phóng viên khi gặp trục trặc.
Bên cạnh đó, an ninh kiểm soát cũng được thắt chặt, tạo điều kiện tốt nhất cho phóng viên tác nghiệp đưa tin.
Thưa quý vị, sáng nay đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Về kết quả thực hiện các nhiệm vụ năm 2018 và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị ngành nông nghiệp thủ đô thay đổi tư duy sản xuất.
Xây dựng và phát triển mô hình nông nghiệp năng động, linh hoạt, không áp dụng máy móc, giáo điều.
Đối với những mô hình hay, cần có hướng nhân rộng để phát huy tiềm năng và chất lượng.
Về xây dựng và phát triển nông thôn mới, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cần nỗ lực và đề xuất những cơ chế rút ngắn khoảng cách đối với những địa phương khó khăn để người dân được hưởng chính sách chung của thành phố.
Đồng thời chú trọng vào những nhiệm vụ cấp thiết như bảo vệ an toàn đê, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chiều nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và làm việc với Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam.
Trong 26 năm qua, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam đã vận động quyên góp được gần 3.000 tỷ đồng.
Trợ giúp cho hàng chục triệu lượt đối tượng.
Trong đó hỗ trợ phẫu thuật thay thủy tinh thể cho 71.000 người và tổ chức dạy nghề cho gần 11.000 người khuyết tật.
Ghi nhận những kết quả của hội trong công tác bảo vệ, chăm sóc người khuyết tật và trẻ mồ côi trên cả nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng đây là những việc làm hết sức nhân văn, nghĩa tình đối với xã hội.
Đề nghị Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi Việt Nam tiếp tục vận động nguồn lực từ các cơ quan, tổ chức.
Cùng chung tay hỗ trợ dạy nghề, tạo sinh kế để người khuyết tật, trẻ mồ côi và các đối tượng yếu thế khác.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần và có những đóng góp hữu ích vào sự phát triển của đất nước.